Tại thành phố Đà Nẵng, Ngân hàng Thế giới và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác chiến lược.
Để thúc đẩy tăng trưởng cạnh tranh bền vững và toàn diện trong giai đoạn từ nay đến năm 2025.
Trao đổi tại lễ ký kết, đại diện lãnh đạo hai bên đã bày tỏ và ghi nhận những kết quả đạt được.
Trong quan hệ hợp tác phát triển thành phố Đà Nẵng trong suốt 25 năm qua.
Đặc biệt là các dự án về môi trường, giáo dục, phát triển đô thị, từ đầu tư hạ tầng cơ bản đến tiếp cận đa ngành.
Trong đó tập trung kết hợp và tăng cường phối hợp giữa các bên liên quan.
Đến nay, các khoản vay tín dụng của Ngân hàng Thế giới cho thành phố Đà Nẵng đã lên tới khoảng 500 triệu đô la.
Tại đây, hai bên đã ký kết biên bản ghi nhớ thúc đẩy sự tăng trưởng cạnh tranh bền vững và toàn diện của thành phố Đà Nẵng.
Lên một tầm cao mới, tạo cơ sở cho mối quan hệ đối tác toàn diện.
Qua đó, thành phố Đà Nẵng có thể tận dụng được nguồn tri thức, tài chính và khả năng huy động nguồn lực tổng hợp của Ngân hàng Thế giới.
Để giải quyết các vấn đề tại một đô thị có tốc độ phát triển bậc nhất miền Trung.